Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, Bộ Công an chính thức triển khai cấp hộ chiếu gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam để phục vụ các hoạt động xuất nhập cảnh.
Việc cấp hộ chiếu gắn chip điện tử sẽ được triển khai tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và tại Phòng Quản lý xuất nhập cảnh của Công an 63 tỉnh thành trong cả nước.
Trong ngày đầu thực hiện việc cấp hộ chiếu gắn chip điện tử cũng phát sinh một số vấn đề như.
Một số công dân khi quét vân tay trên máy bị chậm nhận. Công dân đầu giờ sáng còn phải xếp hàng chờ đợi.
Tuy nhiên, những vấn đề này đều được khắc phục nhanh chóng do phía Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước đó.
Riêng trong buổi sáng tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, 30 hồ sơ xin cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử đã được hoàn thành.
Theo quy định, người dân xin cấp hộ chiếu gắn chip điện tử ở cấp trung ương, sau 5 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu.
Ở cấp địa phương sau 7 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Mua bán trái phép hai bánh heroin, hai đối tượng là Hoàng Thúy Vân và Trịnh Thị Bắc vừa bị công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Cụ thể, Vân bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hai bánh heroin tại khu vực xóm Bản Gủn, xã Ngũ Lão, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Vân tại tổ 1 phường Tân Giang.
Lực lượng công an còn phát hiện thu giữ thêm 0,92 gam heroin.
Bước đầu, Vân khai nhận mua số heroin trên của Trịnh Thị Bắc, chú tỉnh Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Ngay sau đó, Bắc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang điều tra nguyên nhân cái chết bất thường của một người phụ nữ xảy ra tại thôn Xuân Điền, xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 2, ông Thuật sinh năm 1981 sống chung với bà Lê Thị Thu Liễu sinh năm 1900.
Đến công an trình báo việc phát hiện bà Liễu tử vong trong phòng ngủ.
Theo ông Thuật khai nhận, chiều ngày 27 tháng 2, tại nhà có tổ chức ăn nhậu và giữa hai người có cãi nhau dẫn đến đánh nhau.
Đến dạng sáng ngày 28 tháng 2, ông Thuật rời khỏi nhà đi làm và chiều về thì phát hiện vụ việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Tống Thanh Nghĩa sinh năm 2002, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thoại Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 10 năm 2022, ông Tống Văn Hữu sinh năm 1966 là cha của Nghĩa.
Cùng một số người bạn nhậu tại một quán cà phê do ông Hoàng Ngọc Quyền, sinh năm 1972, cư trú địa phương làm chủ.
Đến khoảng 21 giờ 30 phút, Nghĩa cùng mẹ của mình đến quán gọi ông Hữu về nhà.
Tại đây giữa Nghĩa và ông Quyền xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tuy nhiên sau khi về đến nhà, do bực tức, Nghĩa mang theo hai cây gậy ba khúc.
Rồi cùng với một số người bạn quay lại nhà ông Quyền để đánh trả thù.
Hậu quả ông Quyền bị nhóm của Nghĩa đánh trọng thương, vợ ông Quyền cũng bị gây thương tích khi can ngăn sự việc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng có hành vi đánh bạc ăn thua bằng tiền qua hình thức lắc tài xỉu.
Tại một khu đất trống trên địa bàn xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện và bắt quả tang.
Khám xét trong người các đối tượng và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 85 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động, 20 xe mô tô, một dụng cụ lắc tài xỉu.
Được biết, địa điểm đánh bạc trên có tổ chức bán ăn uống tại chỗ.
Phục vụ cho những người tham gia đánh bạc, đồng thời cử người canh giới để báo động khi có lực lượng công an.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định.
Tin an ninh trật tự, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí liên quan đến dự án.
Khu đô thị du lịch biển phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đây là một trong 9 dự án tại Bình Thuận mà Bộ Công an tiến hành xác minh điều tra theo đơn tố giác tội phạm của công dân.
Dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết nằm trên diện tích đất tiền thân là sân golf Phan Thiết.
Tọa lạc tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết với diện tích hơn 62 ha.
Dự án đã trải qua nhiều lần điều chỉnh quy mô và chủ đầu tư, từ đất sân góp sang khu đô thị biển Phan Thiết.
Do công ty cổ phần Dạng Đông làm chủ đầu tư.
Việc khởi tố điều tra căn cứ nguồn tin tố giác tội phạm của một số công dân Bình Thuận.
Tố cáo ông Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và những người có liên quan thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố vụ án tại dự án khu dân cư thương mại Tân Việt Phát 2.
Và khởi tố bị can, lệnh bắt bị can đối với 12 cựu cán bộ tỉnh Bình Thuận.
Trong đó có cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai.
Các cựu Phó Chủ tịch Lương Văn Hải, Nguyễn Văn Phong, cựu Giám đốc, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận Hồ Lâm.
Lê Nguyễn Thanh Danh và nhiều cán bộ cấp dưới.
Trong chiều ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định giữ khẩn cấp 9 đối tượng thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D.
Có địa chỉ tại quốc lộ 3, thôn Mai Nội, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn.
Để điều tra làm rõ về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua cho các lỗi của các phương tiện trong quá trình đến đăng kiểm tại trung tâm.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan công an huyện Sóc Sơn xác định việc các đăng kiểm viên và lãnh đạo của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D.
Nhận tiền của các chủ phương tiện đến kiểm định để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện.
Và cấp giấy đăng kiểm có dấu hiệu của tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Đến nay các ông Nguyễn Văn Sơn, giám đốc công ty, Lê Trung Tâm, giám đốc kỹ thuật, Đỗ Thái Học, sinh năm 1990, phó giám đốc kỹ thuật và 6 đăng kiểm viên.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi nhận và chia nhau tiền của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện khi đăng kiểm như là nội dung đơn tố giác.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với các ông Nguyễn Văn Sơn, Lê Trung Tâm, Đỗ Thái Học và 6 đăng kiểm viên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng Dương Thị Lan, 36 tuổi.
Trú tại thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú, cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 28 tháng 2, Lan nhậu cùng với ông Dương Văn Mão, 48 tuổi, trú tại ấp 3 xã Núi Tượng, huyện Tân Phú.
Sau đó ông Mão chở Lan về nhà thì xảy ra việc Lan bị mất tiền.
Nghi ngờ ông Mão đã trộm tiền của mình nên sáng ngày 1 tháng 3, khi gặp ông Mão, ông Mão khẳng định không lấy của Lan.
Lan đã dùng dao nhọn tấn công trúng vùng lưng của ông Mão, khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Tân Phú đã tổ chức bảo vệ hiện trường, tạm giữ Lan.
Bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai thụ lý theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án mạng gây rúng động dư luận xảy ra tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng vào ngày.
Tháng 2 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nay Y Tá, 38 tuổi, trú tại thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương để điều tra về hành vi giết người.
Vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại nhà cũng là nơi nuôi trâu bò của nghi phạm nay y tá.
Tại khu phố Mờ Lọn, thị trấn Thạnh Mỹ vào chiều ngày 26 tháng 2.
Thời điểm trên, nay y tá và vợ là chị Ma Huyền xảy ra mâu thuẫn dẫn đến.
Cãi vã nên gia đình nhà vợ gồm bố mẹ vợ, chị vợ đã chạy sang can ngăn.
Y tá sau đó đã dùng gậy đánh cả gia đình nhà vợ rất dã man.
Hậu quả hai người tử vong là chị Ma Huyền và Pơ Dung Nai Đơn, 50 tuổi, chị vợ của Tá.
Hai người bị thương nặng là ông Gia Tạo, 73 tuổi và bà Ca Nhàu, 70 tuổi, là bố mẹ vợ của Tá.
Hiện ông Gia Tạo và bà Ca Nhàu đã qua cơn nguy kịch, đang được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Nay y tá ngay sau đó đã bị cơ quan công an bắt khẩn cấp.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt cả năm nay, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ vẫn duy trì lực lượng.
Và tần suất kiểm tra nồng độ cồn, một trong những nguyên nhân hàng đầu trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Việc kiểm tra được tiến hành ngẫu nhiên đối với các lái xe, kể cả xe ô tô và xe máy.
Đây là hành động quyết liệt, thực hiện xử lý nghiêm bất kể ngày đêm.
Với quyết tâm hình thành văn hóa đã uống rượu bia.
Thì không lái xe. Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lộ đường Lương Định Của với Trần Não thuộc thành phố Thủ Đức là khu vực có nhiều nhà hàng, quán nhậu thường phục vụ khách đến đêm khuya.
Chỉ sau khoảng 2 tiếng đồng hồ thực hiện kiểm tra chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự tp Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra hơn 30 người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và đã có một số trường hợp vi phạm.
Dù thời gian qua, các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền không sử dụng rượu bia khi lái xe và nếu đã uống thì nên đón xe dịch vụ đưa về.
Tuy nhiên, với người đàn ông này, việc đón xe về có lẽ là bất khả thi.
Có lo ngại không?
Có, nhưng mà em lỡ tại vì vợ con nó khó lắm.
Nên là mai nếu mà mình đi, mai mình không có xe đi làm, mình để xe mai nó vướng khó khăn về việc đi làm.
Có một cái là mấy nãy em tắt đèn á là do lúc mà em chạy vô em sợ rọi mặt vô mấy cái khách trong quán á, xong em tắt đèn.
Đại diện Cảnh sát giao thông tp Hcm cho biết, một trong hai chuyên đề công tác trọng tâm và là mệnh lệnh chiến đấu của Bộ Công an thực hiện xuyên suốt trong năm nay là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thay đổi liên tục các phương thức kiểm tra cả ngày lẫn đêm, hạn chế các trường hợp né tránh chốt, đặc biệt xử lý mạnh tay các đối tượng không hợp tác mà có hành vi chống đối.
Tăng cường kiểm tra các chuyên đề đối với người điều khiển phương tiện có chất kích thích, nồng độ cồn hoặc chất ma túy.
Kế hoạch thực hiện của Công an thành phố Thủ Đức thì thường xuyên, định kỳ và kể cả đột xuất đối với các khung đường mà có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông hoặc là các cái điểm đen tai nạn giao thông.
Với chủ đề an toàn giao thông, thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Năm nay, cảnh sát giao thông tp hcm ngoài lập chốt và tuần tra lưu động thì còn tập trung vào xử lý các trường hợp không tuân thủ luật giao thông qua hệ thống camera giao thông, hình ảnh clip từ camera hành trình và từ nguồn phản ánh của người dân để tiến hành xác minh xử lý phạt qua hình ảnh.
Mong rằng người dân sẽ luôn nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông thay vì đối phó khi có lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.